Từ ngày 15 tháng 11 năm nay tới đây thì Nghị định 117 của Chính phủ sẽ chính thức có hiệu lực.
Theo đó, thì mức xử phạt việc không đeo khẩu trang phòng chống dịch COVID-19 ở những nơi quy định.
Thì sẽ bị phạt tiền từ 1 đến 3 triệu đồng, tức là mức phạt sẽ tăng gấp 10 lần so với quy định hiện nay.
Tuy nhiên thực tế cho thấy là chiếc khẩu trang thì đang dần biến mất.
Và cũng không có nhiều người dân đến nơi công cộng thực hiện quy định này.
Bên cạnh đó, mặc dù lãnh đạo địa phương khẳng định sẽ tăng cường thanh tra xử phạt quy định.
Việc không đeo khẩu trang phòng chống dịch COVID-19.
Thế nhưng theo quan sát của phóng viên thì cũng hiếm lắm mới thấy người xử phạt. Thì người nào điêu được thì điêu, còn người nào không điêu được thì cũng phải chịu thôi, chứ bây giờ nếu mà bắt buộc toàn bộ điêu.
Nó cũng đã qua dịch rồi thì trên tinh thần mình phấn khởi đi, không ăn rất là tin tưởng an toàn, không sợ gì hết. Nhiều khi đeo nó cũng mệt lắm con, nó cũng ngợp, nó cũng khó thở lắm. Người thì khó thở, người thì ngột ngạt, người thì dịch qua rồi nên không thấy sợ.
Nhiều lý do để người dân lý giải cho việc không đeo khẩu trang của mình.
Mặc dù đây là biện pháp phòng dịch đơn giản và hiệu quả nhất.
Được khuyến cáo từ trước đến nay, ngay cả trong lúc tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước tạm ổn định.
Sự chủ quan này có thể sẽ dẫn đến hậu quả khôn lường bởi mầm bệnh luôn tiềm ẩn trong cộng đồng.
Đối với người dân là khi đi ra ngoài hoặc là những nơi công cộng.
Phải đeo khẩu trang, thì cái khẩu trang là một trong những biện pháp hữu hiệu để phòng lây nhiễm.
Chúng ta nhắc đi nhắc lại rồi là nguy cơ bệnh là thường trực, lúc nào cũng có thể có.
Không ai dám nói chắc là không còn bệnh ở trong cộng đồng.
Vì thế thì tuyệt đối là chúng ta lúc nào cũng phải cảnh giác.
Từ ngày 15 tháng 11 năm 2020 tới đây, thì Nghị định 117 của Chính phủ sẽ chính thức có hiệu lực.
Mức phạt tiền cho việc không đeo khẩu trang.
Sẽ tăng lên gấp 10 lần.
Chính quyền địa phương ở những thành phố có quy định bắt buộc cho biết.
Sẽ tăng cường xử phạt người dân không chấp hành quy định.
Tuy nhiên, thực tế những gì đang diễn ra thì không có nhiều người đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Và cũng thưa vắng người xử phạt.
Ra quân xử phạt rầm rộ trong đợt phát động, hết kỳ kiểm tra thì lại thôi.
Nếu như người phòng dịch chỉ mang tính đối phó.
Còn người xử phạt cũng làm cho có lệ.
Thì chẳng biết lúc nào con virus SARS-CoV-2.